Là từ 32 cho đến 35 độ. Lui xuống phía Nam, trong đêm nay và sáng sớm mai, cùng với quá trình lấn về phía Tây của khối không khí biển.
Mưa rông vẫn tiếp tục lặp lại với các tỉnh miền Đông và khu vực ven biển miền Tây của Nam Bộ.
Nguy cơ phải đối mặt tình trạng ngập úng trong buổi sáng đi làm của ngày mai là khá cao.
Nên người dân nơi đây cần có kế hoạch ứng phó.
Ban ngày, cả hai khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn là nắng nhiều, nhiệt độ phổ biến trong khoảng ba 31 cho đến 34 độ.
Riêng khu vực miền Đông Nam Bộ vẫn có những điểm lên đến 35, 36 độ và trời khá là oi bức.
Trên biển, trong đêm nay và ngày mai trên khu vực Biển Đông, bao gồm cả hai huyện đảo Hoàng Sa.
Cũng như là huyện đảo Trường Sa có gió hướng đông bắc đến đông, phổ biến có cường độ cấp 4.
Riêng phía đông bắc của khu vực Bắc Biển Đông, gió hoạt động mạnh hơn.
Có lúc đạt cấp 5 đến cấp 6 nên tình trạng biển động hơn.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.